Trong những năm gần đây, vải thiều tại một số địa phương như là huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đạt sản lượng cao đến tận tay người tiêu dùng trong cả nước.
Tuy nhiên, điều mà nông nghiệp Việt Nam hướng tới đó là đưa mặt hàng vải thiều vào được thị trường khó tính của các nước châu Âu.
Dự án xây dựng mô hình nâng cao thu nhập của người dân thông qua liên kết ứng dụng đồng bộ các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Quản lý trong sản xuất và tiêu thụ vải thiều tại hợp tác xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Triển khai đến nay đã được 3 năm và có thể nói năm nay là năm đầu tiên đạt được kết quả đáng vui mừng nhất.
Tại hợp tác xã Hồng Giang, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, từ sáng sớm đã tấp nập người dân mang những giọt vải thiều chất lượng và tươi ngon nhất đến để cân bán cho hợp tác xã.
Sau đó các công nhân tại đây.
Sẽ xử lý qua các khâu rồi đóng gói xuất khẩu sang thị trường châu Âu.
Được biết, 3 năm trở lại đây, hợp tác xã đã được Viện Cơ điện Nông nghiệp và Công nghệ sau thu hoạch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chuyển giao công nghệ khoa học kỹ thuật làm vải sạch để xuất khẩu.
Có thể nói đây là năm thành công lớn của hợp tác xã sau khi áp dụng khoa học kỹ thuật.
Dự án được thực hiện từ năm 2015 đến 2017 là kết thúc.
Và trong quá trình cũng đã đi xuất khẩu được một số nước ở châu Âu.
Đến nay 2018 thì viện vẫn cũng như dự án là vẫn tiếp tục đồng hành sát sao cùng với doanh nghiệp và bà con nông dân để hỗ trợ về quy trình công nghệ.
Về thiết bị máy móc để đào tạo tập huấn bà con và tạo ra cái mối trong chuỗi liên kết giữa nhà khoa học, doanh nghiệp và bà con nông dân.
Chúng tôi xác định là phải kiên trì cái hướng này.
Bởi vì quả vải thiều.
Cứ tiêu thụ nội địa thì giá nó không cao.
Thế mà phải có những thị trường mới mở ở châu Âu, ở Mỹ, ở Úc vân vân thì cái giá trị của vải nó được nâng lên.
Dân làng chúng tôi rất là tự hào.
Vải nhà tôi được đi Mỹ, vải nhà tôi được đi Úc, vải nhà tôi được đi Đức.
Với mục tiêu nâng cao giá trị quả vải thiều và thu nhập cho người nông dân.
Dự án vải thiều sạch, ngoài việc bảo đảm đầy đủ về khoa học kỹ thuật, công nghệ cao.
Với các quy trình như ướp lạnh.
Rửa nước muối, lựa chọn quả không bị sâu đầu thì còn có những yếu tố tiên quyết khác.
Lô vải đấy phải được quy hoạch vùng trồng theo các cái tiêu chuẩn như là GlobalGAP hoặc VietGAP. Và cái vùng trồng này đối với cái thị trường này thì cũng phải được cái Cục Bảo vệ thực vật chứng nhận là vùng trồng đạt tiêu chuẩn chất lượng. Cái thứ hai là cái tuân thủ hoàn toàn các quy trình sản xuất theo GlobalGAP hoặc VietGAP về thời gian cũng như là chủng loại thuốc bảo vệ thực vật, sử dụng thời gian cách ly.
Phải nói rằng cái dự án này rất có ý nghĩa quan trọng đối với việc các nhà xuất khẩu.
Vì ở Việt Nam thì cái cơ sở hạ tầng còn rất là hạn chế.
Có cái cơ sở đóng gói sơ chế tốt như thế này thì sẽ có thể giúp tăng cái giá trị của quả vải.
Kết hợp với tất nhiên là phải tăng giá trị rồi mà tăng giá lên và sẽ tăng cái thu nhập của bà con nông dân.
Thì đây là cái ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Đối với cái dự án này.
Dự kiến vụ vải thiều này, Hợp tác xã Hồng Giang sẽ xuất khẩu được từ 200 đến 300 tấn vải thiều đi nước ngoài.
Có thể nói mặc dù đã áp dụng khoa học công nghệ làm vải sạch được 3 năm.
Nhưng năm nay là năm đầu tiên thành công của hợp tác xã Hồng Giang.
Người nông dân và cả các doanh nghiệp xuất khẩu vải thiều.
Hứa hẹn nhiều triển vọng trong tương lai của việc xuất khẩu vải thiều Lục Ngạn.
Đã tìm ra được thị trường đầu ra với các nước khó tính.
Như Mỹ, Úc.